Xem xét trách nhiệm người không rào chắn ao hồ khiến bốn cháu bé đuối nước thương tâm.
Điều tra vụ người nước ngoài tử vong tại khách sạn ở thành phố Thủ Đức.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 5 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên hình sự sơ thẩm.
Xét xử một đối tượng về hành vi sát hại người khác.
Được biết, đối tượng này đã trong cơn say xỉn dùng dao tấn công khiến một cán bộ công an xã tử vong thương tâm.
Theo bản cáo trạng, vào khoảng 19 h ngày 10 tháng 10 năm 2023, đối tượng Nguyễn Đình Trí sinh năm 1969.
Chú xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Sau khi uống rượu bia về nhà thì chửi bới ra tay dạy dỗ vợ.
Bị chồng tấn công, người vợ chạy sang quán em trai ruột của Trí để lánh nạn.
Sau đó Trí cầm dao sang quán tìm.
Khi gặp anh Nguyễn Sĩ V, khách đang ngồi quán uống rượu.
Trí liền tìm cớ gây sự và dùng dao tấn công vào cổ người đàn ông này.
Anh V được mọi người đưa đi sơ cứu.
Bỏ đi một lúc sau, Trí tiếp tục cầm dao quay lại nhưng quán đã đóng cửa.
Trí đứng bên ngoài cầm dao chém vào cửa chính và bàn ghế của quán.
Thấy vậy, vợ của Trí đã gọi điện cho xóm trường nhờ gọi công an đến can thiệp.
Một lúc sau, ông Hoàng Thế Tề Hát, công an viên của xóm, xuống hiện trường.
Lúc này Chi đã về nhà khóa cửa cổng lại.
Khi ông TH đến nhà đã dựng xe máy ở ngoài.
Rồi nói chuyện mời Trí ra xã làm việc.
Trí không những không chấp hành mà còn đứng ở bờ rào phía trong chém ra cổng.
Ông TH điện thoại báo cho đồng chí Phó trưởng Công an xã Hùng Tiến.
Để tăng cường lực lượng xuống hiện trường để giải quyết.
Khi ông TH đang nói chuyện, Trí trèo bờ tường chạy ra dùng dao tấn công nạn nhân.
Ngay sau đó ông TH được đưa đi cấp cứu.
Nhưng nạn nhân đã tử vong do suy hô hấp, suy tuần hoàn vì vết thương thấu ngực.
Gây án xong, Trí vào nhà đi ngủ.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, Trí bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Trong phiên xét xử, Nguyễn Đình Trí đã xin lỗi phía gia đình bị hại.
Và xin hội đồng xét xử giảm nhẹ án để trở về với gia đình và xã hội.
Sau khi xem xét, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đình Trí 20 năm tù.
Về tội giết người, buộc Trí phải bồi thường cho đại diện hợp pháp của người bị hại.
80 triệu đồng ngoài 60 triệu đồng đã bồi thường trước đó.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam với ba thanh niên ở huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Các thanh niên trên gồm Nguyễn Phước Thiện 22 tuổi, Lâm Thanh Phúc 20 tuổi.
Mai Thanh Tèo 30 tuổi, Trần Văn Nhân 23 tuổi.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 1 tháng 5.
Thiện, Nhân, Tèo cùng một số người bạn đến quán karaoke ở huyện Chợ Mới hát.
Khi đó tại quán, Võ Văn Phúc, 39 tuổi.
Ngụ huyện Chợ Mới cùng một số bạn đang hát.
Tại đây hai nhóm thanh niên xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến hỗn chiến, được mọi người can ngăn.
Nên nhóm của Thiện bỏ đi.
Sau khi rời quán, nhóm Thiện gọi điện thoại rủ Lâm Thành Phúc đến giúp trả thù.
Nhận lời, Thanh Phúc mang theo một khẩu súng ngắn.
Rồi cùng nhóm của Thiện cầm nhiều dao tự chế quay lại quán.
Để tìm nhóm Phúc trả thù.
Thấy nhóm của Văn Phúc còn hát.
Thiện dùng dao tự chế đuổi tấn công Phúc.
Khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ.
Còn Thanh Phúc dùng súng ngắn mang theo bắn nhiều phát chỉ thiên để thị uy.
Khi công an nhận tin báo đến hiện trường.
Cả hai nhóm mới dừng gây rối.
Văn Phúc được người dân đưa đi cấp cứu.
Bệnh viện kết luận tỷ lệ thương tích 12%.
Liên quan đến vụ việc nhiều nhóm phụ nữ trải thảm tập yoga giữa đường ở Thái Bình.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Sương, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
đã tiếp tục ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Thêm một nhóm người tập trung nằm ngồi giữa đường bộ.
Để chụp ảnh với hoa bằng lăng gây cản trở giao thông.
Trước đó, ngày 19 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thị trấn Kiến Sương.
Đã ra quyết định xử phạt đối với 14 người trong nhóm 17 người có hành vi.
Tập trung đông người trái phép.
Nằm ngồi trên đường bộ để chụp ảnh gây cản trở giao thông trong ngày 18 tháng 5.
Ngay sau khi xử lý nhóm người trên.
Đơn vị tiếp tục ghi nhận thêm các clip hình ảnh.
Về một nhóm tập yoga khác cũng có hành vi tương tự.
Sau khi rà soát nắm bắt thông tin.
Công an thị trấn Kiến Sương đã mời nhóm người trên.
Lên trụ sở để làm việc và lập biên bản vụ việc.
Cơ quan công an xác định.
Nhóm này có 16 người thuộc câu lạc bộ yoga Ngân Châu.
Có địa chỉ tại huyện Tiền Hải.
Đã tổ chức tập yoga giữa lòng đường.
Tại khu vực ngã ba đường Trần Hưng Đạo.
Giao với đường Nguyễn Công Thù.
Thuộc tổ dân phố Tân Hưng, thị trấn Kiến Sương.
Vào sáng ngày 11 tháng 5.
Dù cho trên đường vẫn có xe di chuyển.
Nhóm này vẫn trải thảm gần hết lòng đường.
Để thực hiện động tác yoga rồi chụp ảnh.
Quay clip kỷ niệm với hoa bằng lăng.
Việc này tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Căn cứ biên bản vụ việc và đề xuất.
Của công an thị trấn Kiến Sương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Sương.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với nhóm 16 người trên.
Về hành vi tập trung đông người trái phép.
Nằm ngồi trên đường bộ gây cản trở giao thông.
Thời gian gần đây trên địa bàn Lâm Đồng.
Đã xảy ra 4 vụ đuối nước.
Trong các ao hồ chữ nước tới nông nghiệp.
Khiến 9 người tử vong.
Hầu hết là các cháu bé.
Sau nhiều vụ việc thương tâm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng thông tin.
Đã ra văn bản gửi các sở ban ngành đoàn thể.
Về việc tăng cường công tác phòng chống tai nạn.
Thương tích và phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Sớm chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn các hộ gia đình thường xuyên rà soát.
Phát hiện kịp thời các địa điểm.
Khu vực có nguy cơ xảy ra tai nạn.
Thương tích đối với trẻ em.
Để có biện pháp phòng ngừa khắc phục.
Nhằm loại bỏ những nguy cơ.
Gây tai nạn đuối nước cho trẻ em.
Chính quyền các xã yêu cầu.
Người dân cam kết tổ chức rào chắn.
Khu vực ao hồ tự đào trong vườn cây.
Trang trại nhằm tăng cường.
Phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Người nào không làm rào chắn.
Để xảy ra đuối nước sẽ phải chịu trách nhiệm.
Ubnd các huyện thành phố.
Sớm thành lập các tổ công tác.
Tăng cường kiểm tra việc rào chắn.
Cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Cấm bơi lội tại các ao hồ sông suối.
Các khu vực, địa điểm thường xảy ra.
Hoặc có nguy cơ xảy ra đuối nước.
Đối với trẻ em.
Việc này phải được hoàn thành trong tháng 6 năm 2024.
Các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân không đưa trẻ em.
Theo đi làm tại các khu vực.
Có ao hồ sông suối.
Các gia đình cần có biện pháp theo dõi.
Quản lý chặt chẽ trẻ em trong thời gian không đến trường.
Đặc biệt là dịp nghỉ hè.
Để ngăn ngừa tình trạng đuối nước.
Chỉ trong vòng gần tháng rưỡi qua.
Trên địa bàn đã xảy ra 4 vụ đuối nước.
Trong các ao, hồ chữ nước.
Tưới nông nghiệp.
Khiến 9 người tử vong.
Trong đó có 8 cháu bé.
Thương tâm nhất là vụ 4 học sinh cùng đuối nước tử vong.
Trong hồ nước dùng để tưới rau củ.
Ở phía sau biêu điện xã Phú Hội.
Huyện Đức Trọng.
Cụ thể, ngày 19 tháng 5.
Bốn học sinh dắt nhau ra khu vực cạnh hồ nước chơi.
Không may một cháu bé bị trượt chân rơi xuống hồ.
Ba cháu còn lại tìm cách cứu.
Và cũng bị đuối nước tử vong.
Trong đó có hai anh em ruột.
Một vụ khác xảy ra tại thành phố Bảo Lộc.
Khiến hai mợ cháu cùng tử vong.
Trong ao chứa nước tưới cà phê của gia đình mình.
Cụ thể, sáng ngày 29 tháng 4.
Khi chơi một mình trong vườn cà phê.
Tại thôn 5, xã Đại Lào.
Bé gái tên LTQ.
C sinh năm 2018.
Rớt xuống hồ chứa nước tưới.
Người mợ tìm cách cứu cháu.
Nhưng cả hai đều tử vong trong hồ.
Được biết thời gian qua, do nắng hạn kéo dài.
Người dân đã đào nhiều ao hồ.
Để tìm nguồn nước tưới chống hạn cho cây trồng.
Đa số các ao hồ này.
Không được rào chắn nên rất nguy hiểm.
Trẻ em dễ bị trượt chân rơi xuống nước.
Nhiều ao hồ được lót bạt.
Để giữ nước nên rất trơn trượt.
Lại không được rào chắn.
Nên nếu trượt chân rơi xuống nước.
Thì không có vật gì để bám lấy.
Để leo lên bờ.
Do đó, một khi đã rớt xuống hồ.
Thì nguy cơ tử vong là rất cao.
Ngay cả đối với người lớn.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý.
Mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Ngày 21 tháng 5 vừa qua.
Công an tp Thủ Đức.
Phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra nguyên nhân cái chết.
Của một người đàn ông ngoại quốc.
Bị phát hiện tử vong trong một khách sạn.
Tại thành phố Thủ Đức trong tình trạng khỏa thân.
Theo công an tp Thủ Đức.
Người đàn ông tử vong được xác định là ông ABH.
Sinh năm 1957.
Quốc tịch Anh.
Trước đó, khoảng 12 h 30.
Trưa ngày 21 tháng 5.
Chị Hát là quản lý của một khách sạn.
Ở đường Trần Ngọc Diện.
Khu phố 4, phường Thảo Điền.
Thành phố Thủ Đức.
Đi kiểm tra phòng số 10.
Có ông A B H lưu trú.
Nhưng thấy lâu không ra ngoài.
Chị Hát có gõ cửa phòng nhưng vị khách không lên tiếng.
Chị Hát mở cửa vào trong kiểm tra.
Thì phát hiện người đàn ông quốc tịch Anh.
Đã tử vong trên giường.
Trong tình trạng không mặc quần áo.
Khi nhận tin báo, cơ quan công an đã phong tỏa.
Để khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ nguyên nhân khiến ông ABH tử vong.
Thông tin từ Công an huyện Đan Phượng, Hà Nội cho biết.
Một hộ dân trên địa bàn huyện vừa xảy ra hỏa hoạn.
Khi sử dụng củi để luộc bánh chưng rồi bỏ quên.
Theo đó, vào khoảng 12 h 50 phút cùng ngày.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an huyện Đan Phượng.
Nhận được thông tin vụ cháy tại nhà dân.
Ở số 25 ngõ 26.
Phú Thụy Ứng, thị trấn Phùng.
Ngôi nhà gồm một tầng và gác xép.
Đám cháy xảy ra tại khu vực gác xép.
Là bếp của ngôi nhà này.
Nguyên nhân cháy ban đầu được xác định.
Là do chủ nhà bất cần.
Dùng bếp củi luộc bánh chưng.
Để qua trưa nhưng không có người trông.
Ngay sau đó, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an huyện Đan Phượng.
Huy động một xe chỉ huy.
Hai xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường để dập lửa.
Tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Thị trấn Phùng cùng hỗ trợ phối hợp.
Khống chế đám cháy, không để ngọn lửa lan rộng.
Lực lượng tại chỗ gồm người dân.
Tổ liên gia dân phòng, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở chuyên ngành, công an cấp xã và người nhà.
Sử dụng hai bình chữa cháy.
Nhưng không dập tắt được đám cháy.
Lực lượng công an thị trấn.
Đội dân phòng triển khai máy bơm chữa cháy.
Được trang bị cấp hút nước.
Từ bể tiểu cảnh tại nhà dân liền kề.
Tiếp nước cho xe chữa cháy.
Đến 13 h 10 phút cùng ngày.
Vụ cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Toàn bộ khu vực gác xép nhà dân bị thiêu rụi.
Mới đây trên đường DT 7.
Tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe tải và xe máy.
Theo ghi nhận ban đầu.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 21 tháng 5.
Trên đoạn đường DT 7.
Đoạn qua thôn Đồng Tiến.
Xã Phước Tân, huyện Phú Riềng.
Tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng.
Giữa xe tải và xe máy.
Vụ va chạm đã khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo đó, xe tải mang biển kiểm soát.
Chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông trên đường dt bảy trăm năm mươi.
Hướng từ tỉnh Đắk Nông đi huyện Phú Riềng.
Đến thôn Đồng Tiến, xã Phước Tân.
Xe tải bất ngờ va chạm với xe máy.
mang biển kiểm soát sáu mươi hai b một trăm ba mươi ba nghìn bốn trăm linh sáu
33406 do một người đàn ông khoảng 40 tuổi điều khiển.
Chở bà Bùi Thị Thanh Thúy, 37 tuổi.
Ngụ tỉnh Bến Tre.
Lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh khiến cho hai người.
Đi trên xe máy tử vong tại hiện trường.
Xe máy bị hư hỏng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ngày 21 tháng.
Năm, trên địa bàn phường 9 thành phố Đà Lạt.
Xảy ra một vụ tai nạn xe máy tông vào một cháu bé.
Sau đó người điều khiển xe máy đã bỏ chạy.
Cụ thể, camera của người dân đã ghi lại.
Khoảng 19 h 45 phút ngày 19 tháng 5.
Trên đường Mê Linh.
Phường 9 thành phố Đà Lạt.
Có một số người dân đang đi bộ tập thể dục.
Sau đó xuất hiện một chiếc xe máy.
Chở theo một người phía sau.
Di chuyển với tốc độ khá nhanh.
Đã tông vào cháu bé chạy trên đường.
Sau khi xảy ra va chạm.
Người điều khiển xe máy đã tăng ga.

Hậu quả cháu bé bị xe máy tông trúng.
Đã bất tỉnh tại chỗ.
Được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt.
Tiếp nhận xử lý.
Thưa quý vị, do mưa lớn kéo dài.
Cát đỏ từ đồi cao theo nước mưa.
Tràn xuống hai đoạn đường trên địa bàn.
Phường Mũi Né và Hàm Tiến.
Thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
vùi lấp nhà cửa, ô tô, xe máy của người dân.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Hàng trăm người đã được huy động dọn dẹp.
Cào cát đỏ lấp kín đường.
Tràn vào nhà dân để giao thông được thông suốt.
Theo đó, chiều ngày 21 tháng 5.
Thông tin từ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Cho biết địa phương đã huy động.
Người, hàng chục xe xúc.
Xe múc và ô tô tải.
Để dọn dẹp, san bùn đất.
Sau sự cố tràn cát đỏ trên địa bàn.
Đến chiều tối cùng ngày.
Đoạn đường ở phường Hàm Tiến cơ bản thông xe.
Sau khi được dọn dẹp.
Đối với các đoạn đường tại phường Mũi Né.
Các lực lượng đang cấp tập dọn dẹp.
Cố gắng thông một bên đường.
Để xe cộ qua lại.
Trước đó rạng sáng cùng ngày.
Sau trận mưa lớn kéo dài.
Cát đỏ từ đồi cao tràn xuống.
Khiến đoạn đường ở phường Mũi Né và Hàm Tiến.
Nhà cửa người dân, xe ô tô, xe máy.
Bị vùi lấp.
Sự cố khiến khu vực đường Huỳnh Thúc Kháng.
Đoạn đường dài chừng 350 mét.
Từ khu du lịch Đại Dương Xanh đến Vĩnh Phương.
Phường Mũi Né bị cát đỏ.
Phủ lấp với độ dày.
Từ 0,5 đến 1 m.
có nơi 1,5 m.
Tương tự đường Nguyễn Đình Chiểu.
Phường Hàm Tiến.
Cát đỏ cũng tràn xuống.
Kéo dài khoảng 150 m.
Cao từ 1 m đến 1,5 m.
Giao thông các tuyến đường này bị ảnh hưởng.
Xe không thể qua lại.
Thống kê thiệt hại ban đầu.
Sự cố đã khiến khu vực phường Mũi Né.
Bị ngập một ô tô khách, 4 xe máy.
Cát đỏ tràn vào nhà dân làm sập tường.
Hư hỏng đồ đạc.
Cát đỏ cũng tràn vào nhà hàng Đại Dương Xanh.
Và quán Viễn Phương gây hư hại.
Tại phường Hàm Tiến.
Năm nhà dân bị ảnh hưởng.
Khi cát đỏ tràn xuống.
Cho lấp nửa bức tường.
Cạnh đó 5 xe máy bị vùi lấp.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận yêu cầu.
Các địa phương thường xuyên theo dõi dự báo.
Tình hình thời tiết.
Đặc biệt, bản tin cảnh báo mưa lũ.
Hướng dẫn người dân để giảm thiểu thiệt hại.
Đồng thời khẩn trương thống kê thiệt hại.
Có phương án đề xuất hỗ trợ cho người dân.
Thưa quý vị.
Trong khuôn khổ Đại lễ Phật đản Phật lịch.
Chiều tối ngày 21 tháng 5 vừa qua.
Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức lễ rước Phật cầu nguyện.
Quốc thái dân an và thế giới hòa bình.
Lễ rước Phật được tổ chức.
Tại Quốc tự Diệu Đế.
Lên chùa Từ Đàm.
Lễ rước Phật bắt đầu bằng lễ tắm Phật.
Sau đó kiệu Phật từ chùa Diệu Đế.
Được đưa lên xe hoa cùng đoàn rước Phật.
Đến chùa Từ Đàm.
Trong không khí trang trọng và tôn kính.
Một người dân ở thị trấn Phú Đa.
Huyện Phú Vang tham gia lễ rước Phật.
Cho biết, lễ rước Phật đối với Phật tử.
Ở Thừa Thiên Huế là một lễ rất quan trọng.
Thể hiện như tấm lòng của một người.
Con Phật đối với người cha của mình.
Mọi người rất mong đến ngày hôm nay.
Để tham gia lễ rước Phật này.
Mọi người đều cầu mong cho thế giới.
Hòa bình, chúng sanh an lạc.
Lễ rước Phật là một nét đẹp.
Truyền thống của Phật giáo.
Gửi đi thông điệp hòa bình đến với nhân loại.
Đây là nghi lễ quan trọng.
Trong mùa đại lễ Phật đản tại Huế.
Được tổ chức liên tục từ năm 1936 đến nay.
Thu hút đông đảo du khách.
Và đồng bào Phật tử tham gia.
Hòa thượng Thích Khế Trơn.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Cứ mỗi mùa Phật đàn về.
Thì tăng ni Phật tử đều thành kính trang nghiêm.
Tổ chức lễ cung nghinh Đức Phật.
Từ chùa Diệu đến lễ đài chùa Từ Đàm.
Trong lễ rước Phật.
Tất cả Phật tử đều nhất tâm hồi hướng.
Cầu nguyện cho Tổ quốc vinh quang.
Thế giới hòa bình, đạo Pháp trường tồn.
Chúng sanh an lạc.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại.
Chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.